các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Đài, sinh năm 1969, trú tại phòng 302 Z8 tập thể Bách Khoa, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Lê Thu Hà sinh năm 1982, tạm trú tại số 10 Đoàn Trần Nghiệp, phường Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam để bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Trội sinh năm 1972, trú tại thôn Kỳ Dương, xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Trung Tôn sinh năm 1972, trú tại thôn Yên Cổ, xã Quảng Yên, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Trương Minh Đức sinh năm 1960, trú tại số 23 trên 45 trên 1A Mai Hắc Đế, phường 15, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Bắc Truyển sinh năm 1968, trú tại phòng số 8, thửa số 44, khu vườn rau, phường 6, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là lực lượng công an, đã và đang nỗ lực đấu tranh với loại tội phạm này.
Hai đối tượng Nguyễn Thị Khuê, chú tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và Hoàng Văn Tuấn, chú tại xã Tân Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về hành vi mua bán người. Với thủ đoạn tìm việc làm.

Lợi dụng sự cả tin, đã có nhiều nạn nhân là trẻ em, phụ nữ ở các tỉnh phía sau bị lừa bán sang Trung Quốc.
Để làm vợ những người đàn ông nông thôn hoặc bị bán vào các động mại dâm.
Có nhiều nạn nhân bị chủ bắt phục vụ từ 4 đến 5 khách mỗi ngày. Nếu không phục vụ sẽ bị đánh đập một cách dã man. Thì con bảo là xin đi làm công ty rồi thì bà bảo đồng ý rồi, nhưng mà.
Chỉ tính riêng từ năm 2016 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã.
Phát hiện, điều tra làm rõ 14 vụ, 28 đối tượng mua bán người.
Tổ chức tiếp nhận giải cứu được trên 40 nạn nhân bị mua bán trở về đoàn tụ với gia đình.
Trong đó có cả những nạn nhân mang quốc tịch Campuchia bị lừa bán.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, các đối tượng đã móc nối, liên kết chặt chẽ với nhau.
Để đưa nạn nhân qua đường mòn, đường tắt, từ giai đoạn lừa, tạo lòng tin đối với nạn nhân.
Đến khi đón, dẫn và bán nạn nhân qua biên giới.
Chính điều này cũng đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong quá trình phát hiện điều tra.

do đó cũng không biết cụ thể tên tuổi của đối tượng
Gây khó khăn trong công tác giải cứu. Cái thứ ba nữa là một số nạn nhân bị lừa bán thì do quen biết các cái đối tượng trên mạng xã hội Facebook, Zalo, do đó cũng không biết cụ thể tên tuổi của đối tượng. Để phòng chống tội phạm mua bán người, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì ý thức cảnh giác, sự nâng cao nhận thức hiểu biết của mỗi người dân là hết sức quan trọng.
Để tránh trở thành những món hàng của tội phạm mua bán người.
Vâng, xin được nói thêm là không phải nạn nhân nào cũng may mắn có cơ hội trở về Việt Nam để trình báo.
Nhiều cô gái vì thiếu hiểu biết, cả tin.
Mù quáng đã dễ dàng rơi vào cái bẫy ngọt ngào như là làm việc ở nước ngoài lương cao.
Đi du lịch miễn phí hay là lấy chồng ngoại để rồi bị bán vào các động mại dâm.
Vì vậy, ý thức cảnh giác của người dân là điều vô cùng quan trọng và cần thiết.
Để đấu tranh với vấn nạn mua bán người trong giai đoạn hiện nay.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.